Việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo Nghị định 64 năm 1993 của Chính phủ về giao đất nông nghiệp cho hộ gia đình cá nhân sử dụng ổn định lâu dài vào mục đích sản xuất nông nghiệp đã đến hạn.
Tại Phú Yên thì người dân đề nghị gia hạn thời hạn sử dụng đất để tiếp tục ổn định sản xuất.
Tuy nhiên, khó khăn nhất hiện nay là nhiều diện tích đất đã được người dân chuyển nhượng hoặc mua bán trái phép, gây khó khăn cho các ngành chức năng và chính quyền các cấp.
Theo Nghị định 64 của Chính phủ, thì thời hạn giao đất nông nghiệp để trồng cây hàng năm, nuôi trồng thủy sản là 20 năm và trồng cây lâu năm là 50 năm.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên, diện tích đất nông nghiệp mà hộ gia đình, cá nhân đang sử dụng theo Nghị định 64 đến nay vẫn đang được tiếp tục sử dụng mà không cần phải đăng ký gia hạn hoặc cấp đổi giấy chứng nhận theo mẫu mới.
Trong trường hợp hộ gia đình, cá nhân có nhu cầu xác nhận gia hạn thời hạn sử dụng đất trên giấy chứng nhận đã cấp.
Hoặc đề nghị cấp đổi giấy chứng nhận theo mẫu mới thì liên hệ văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất cấp huyện hoặc Ủy ban nhân dân cấp xã để giải quyết theo quy định.
Tuy nhiên, cái khó nhất hiện nay là qua thời gian dài được giao đất, nhiều hộ gia đình đã chuyển nhượng hoặc mua bán đất trái phép, gây khó khăn cho các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Cái đất mà theo cái nghị định 64 trước đây nhà nước giao cái quyền sử dụng cho nhân dân sử dụng ổn định lâu dài trong 20 năm, thì giờ nó đã quá 20 năm rồi.
Thì nghị định của chính phủ thì tiếp tục những người dân có nhu cầu thì chúng ta tiếp tục gia hạn để sản xuất trên diện tích ta được giao.
Nhưng mà trong cái trước đây giao 20 năm thì hiện nay là có cái việc chuyển nhượng, thừa kế, thế chấp rồi mua bán được cái quyền đó.
Nhưng hiện nay cái việc này nó rất phức tạp.
Thâm canh cũng có, xen canh cũng có, rồi chuyển nhượng trái phép cũng có.
Cho nên hiện nay là vấn đề đó là nó rất là phức tạp.
Sắp đến hội đồng sẽ có đi giám sát, sau đó thì kiến nghị với tỉnh cũng như với chính phủ để có những cái điều chỉnh nó phù hợp với đó.
Đối với đất được giao thời hạn 50 năm cũng đang xảy ra nhiều bất cập.
Do kinh phí đầu tư trồng rừng lớn hoặc hám lợi trước mắt, nhiều hộ gia đình đã chuyển nhượng đất cho các tổ chức cá nhân khác.
Mà thiếu sự quản lý chặt chẽ của chính quyền cơ sở, dẫn đến đất không còn chính chủ và người dân lại vào rừng chặt phá để có đất tái sản xuất.
Thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho thấy, từ năm 2011 đến nay, trung bình mỗi năm tỉnh mất khoảng 200 ha rừng tự nhiên và đất lâm nghiệp.
Chủ yếu là do người dân chặt phá làm nương rẫy và trồng các loại cây keo, bạch đàn.
Chính phủ cũng có chủ trương là chúng ta muốn giao lại cho dân quản lý.
Nhưng mà giao cho nhân dân thì nó cũng có cái việc được là dân có đất sản xuất.
Nhưng có cái mặt nó không được, mà hiện nay thực tế đang xảy ra đó là như vậy dân là ta không có điều kiện phải đầu tư.
Hiện nay để trồng 1 hecta rừng ít nhất cũng phải 20 đến 25 triệu đồng trên hecta.
Thì người dân ta giao cho khoảng là 5-7 hecta hoặc vài ba hecta.
Thì người ta hiện nay.
Nhiều hộ thì có điều kiện nhưng nhiều hộ thì không điều kiện.
Cho nên chính cái chỗ đó thì dân người ta mới chuyển nhượng, người ta bán cho các cái người khác.
Vừa qua tỉnh nó cũng chỉ ra một số trường hợp như này.
Và như vậy việc đó là đất như vậy là sử dụng không còn đúng mục đích nữa.
Mà đất nó không còn chính chủ nữa.
Cho nên việc đó sắp đến là sẽ có cái điều chỉnh.
Chứ bây giờ người dân khi giao đất xong người ta bán, xong dân lại là không còn cái đất nữa.
Đó, trên cái việc đó nó cứ ghi luẩn quẩn đó thì nó rất là phức tạp.
Xử lý thực trạng này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các ngành chức năng giả soát, tăng cường việc xác nhận gia hạn thời hạn sử dụng đất.
Và cấp giấy chứng nhận theo mẫu mới cho hộ gia đình, cá nhân có nhu cầu.
Đồng thời lên kế hoạch kiểm tra, đề nghị xử lý vi phạm trong năm 2020.
Nhằm lập lại trật tự trong quản lý sử dụng đất, tránh tình trạng lợi dụng khó khăn nhất thời của người dân.
Để thao túng đất của một số tổ chức cá nhân.